Thưa quý vị, năm 2021, thành phố Hà Nội là địa phương đầu tiên của cả nước đưa tuyến xe buýt điện vào khai thác.
Tần suất hoạt động của các tuyến từ 15 cho đến 20 phút một chuyến và các tuyến xe buýt điện thì đều nằm trong hệ thống giao thông công cộng chung của thành phố.
Kết nối các khu vực đông dân cư và các điểm thu hút như là trường học, bến xe, khu đô thị, khu vui chơi giải trí và các điểm trung chuyển xe buýt lớn.
Và mới đây thì Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề xuất đặt hàng sử dụng xe buýt điện sau khi 9 tuyến xe buýt ở thủ đô sắp hết hạn thầu năm 2024.
Vâng, dự kiến đến năm 2025 thì thành phố sẽ có khoảng 68 tuyến buýt hết hạn thầu và đổi sang xe buýt điện.
Quan điểm của cộng đồng mạng như thế nào về thông tin này? Xin mời quý vị và các bạn theo dõi tiểu mục Cư dân mạng ngay sau đây.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép thí điểm đặt hàng.
Sử dụng xe buýt điện trong thời hạn một năm đối với 9 tuyến xe buýt truyền thống sẽ hết hạn thầu năm 2024.
Ngay lập tức, cư dân mạng đã bày tỏ sự ủng hộ và đón nhận.
Bởi xe buýt điện sau khi đi vào hoạt động đã đem lại tiêu chí xanh, sạch, văn minh, là luồng gió mới của vận tải công cộng.
Trong bối cảnh xe buýt truyền thống luôn bị ví von như hung thần đường phố, thì tôi thấy cung cách hoạt động của xe buýt điện mang đến sự mới mẻ, nhã nhặn và lịch sự, đi cảm thấy vui vẻ, để lại nhiều thiện cảm. Sự có

Phí đầu tư xe buýt điện cao gấp 2 đến 4 lần xe buýt truyền thống.
Vì trên thế giới đã có nhiều nước thiết kế làn đường riêng cho xe buýt rồi, hoạt động rất hiệu quả.
Đây là cách tốt nhất để người dân từ bỏ phương tiện cá nhân để sử dụng giao thông công cộng.
Xe buýt mỗi lần ra vào điểm dừng đón, đặc biệt là trong giờ cao điểm.
Còn xung đột với các phương tiện lưu thông xung quanh, vừa gặp khó khăn, vừa gây ảnh hưởng ít nhiều đến giao thông chung.
Có thể thấy, thiếu làn đường riêng, xe buýt không thể phát huy tối đa hiệu quả.
Việc kiến nghị đề xuất thí điểm thêm 9 tuyến xe buýt điện của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.